Trạng nhiều mây, có mưa nhỏ một vài nơi, nền nhiệt ngoài trời khá thấp, ở các tỉnh vùng núi nhiệt độ chỉ khoảng 11 cho đến 14 độ.
Những nơi núi cao như Mẫu Sơn, Sìn Hồ hay Pha Đin, nhiệt độ hạ xuống dưới 9 độ.
Trong ngày hôm nay, không khí lạnh tiếp tục rồn xuống, miền Bắc tạm thời giảm mưa về trưa và chiều.
Nhưng nhiệt độ thì vẫn ở mức thấp. Các tỉnh vùng núi như Hà Giang, Cao Bằng, Lạng Sơn.
Nhiệt độ hạ xuống còn 15 cho đến 16 độ. Còn ở khu vực đồng bằng, nhiệt độ cũng chỉ từ 16 cho đến 18 độ.
Với mức nhiệt như vậy thì Bắc Bộ phổ biến vẫn là rét đậm và dự báo tình trạng rét sâu như hôm nay.
Ở miền Bắc sẽ kéo dài liên tục từ nay đến đầu tháng 2 và đây sẽ là đợt rét sâu và dài nhất.
của mùa đông năm hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Khí lạnh bổ sung duy trì hội tụ giữa gió đông bắc và dãy Trường Sơn.
Vì thế trong đêm qua và sáng sớm ngày hôm nay, suốt dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục có mưa nhiều nơi, nhiệt độ đang thấp dưới 17 độ.
Trong ngày hôm nay, vùng mưa do khí lạnh sẽ mở rộng xuống khu vực Đà Nẵng, Quảng Nam và Quảng Ngãi.
Những cơn mưa giả dích kéo dài cả ngày làm cho nền nhiệt ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Chỉ từ 17 cho đến 21 độ. Còn đối với khu vực Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, do cũng có mưa nên nhiệt độ chỉ từ 22 đến 25 độ.
Riêng các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận tiếp tục nằm ngoài vùng tác động của không khí lạnh.
Trời nắng và nhiệt độ cao 26 29 độ.
Với Nam Bộ và Tây Nguyên, thời tiết tiếp tục duy trì trạng thái nắng giáo, nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Ở Tây Nguyên sẽ là từ 27 cho đến 30 độ, còn ở Nam Bộ có mức nhiệt là từ 32 cho đến 35 độ.
Miền Đông Nam Bộ, cục bộ có nơi có nắng nóng.
Trên biển do ảnh hưởng của không khí lạnh, vì thế ở vịnh Bắc Bộ, vùng biển miền Trung từ Quảng Trị đến Đà Nẵng.
Tiếp tục sẽ có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Trong khi ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Trường Sa, gió đông bắc mạnh mức cấp 4 và cấp 5.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.